Trước tình hình sạt lở trên các tuyến sông, tuyến kênh ngày càng phức tạp.
Tri cục Thủy lợi tỉnh Hậu Giang đã thực hiện thí điểm ba mô hình kè sinh thái chống sạt lở.
Và bước đầu mang lại hiệu quả thiết thực, được người dân tin cậy, ứng dụng rộng rãi.
Góp phần phòng sạt lở, xói mòn đất bờ sông ở địa phương này.
Từ năm 2017, Tri cục Thủy lợi tỉnh Hậu Giang đã nghiên cứu mô hình kè sinh thái.
Bằng cách trồng cây tràm, cây bần tại các tuyến canh rạch cấp 1 tại huyện Phụng Hiệp và thị xã Ngã Bảy.
Đây được xem là giải pháp xanh vừa chống sạt lở vừa góp phần xây dựng nông thôn mới.
Tạo điểm nhấn trong cách làm du lịch nông nghiệp.
Đặc biệt, chi phí xây dựng mô hình này rất thấp.
Người dân sẽ có thêm thu nhập từ cây trồng, chống lãng phí nguồn tài nguyên đất.
Bờ kè sinh thái từ 380 m ban đầu đã được nhân rộng lên gần 200 km.
Việc áp dụng mô hình kè sinh thái trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Có thể nói là rất phù hợp trong điều kiện của tỉnh Hậu Giang.
Tuy nhiên, tùy vào điều kiện của khu vực, tùy vào điều kiện của biên độ chiều.
Lưu lượng tàu khác nhau, cấp kinh khác nhau mà có cách làm cho phù hợp.
Qua thực tế, mô hình kè sinh thái thích ứng tốt với biến đổi khí hậu.
Góp phần tăng tỷ lệ che phủ rừng và thân thiện với môi trường.
Hiện nay, Tri cục Thủy lợi tỉnh kết hợp với trường Đại học Cần Thơ.
Đang nghiên cứu thực hiện đề tài về kè sinh thái này có tên.
Giải pháp chống sạt lở bờ sông, kênh bằng kè mềm sinh thái trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Nhằm có cơ sở khoa học để tham mưu các cấp nhân rộng hơn nữa mô hình này.